cảnh sát điều tra công an quận thanh khê thành phố đà nẵng đã tiến hành khởi tố vụ án khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam cả ba đối tượng chính trong chuyên án này
toàn bộ số xe bị mất đã được xác định và hoàn chỉnh hồ sơ nhanh chóng trao trả cho các bị hại

kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã
Trong chuyên án này, toàn bộ số xe bị mất đã được xác định và hoàn chỉnh hồ sơ, nhanh chóng trao trả cho các bị hại. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội đánh bạc.
Đối tượng Nguyễn Văn Lâm sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Chu, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Đối tượng Lê Thị Hiền sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Linh Sơn, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Và đối tượng Đặng Văn Quốc, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin là những thông tin về dự báo thời tiết.
Thời tiết ấm áp hơn, nhưng do độ ẩm không khí cũng tăng nên hiện tượng sương mù và mưa nhỏ ở một vài nơi đã xuất hiện nhiều hơn tại các tỉnh thành Bắc Bộ.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ vào ngày mai, mây thay đổi đến nhiều mây.
Sẽ có mưa vài nơi với nền nhiệt độ có xu hướng giảm dần từ đêm.
Đến ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 12, trời nhiều mây.
Phổ biến không mưa, gió nhẹ, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 16 đến 26 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ ngày mai khối không khí lạnh từ phía Bắc.
Sẽ lại tăng cường nên khu vực sẽ nhiều mây, có mưa rải rác nên nhiệt độ giảm.
Trời chuyển rét hơn từ đêm ngày mai.
Đến 2 ngày đầu tháng 12, khi nằm trọn trong khối không khí lạnh khô thì thời tiết tại phía Đông Bắc Bộ, bao gồm cả thủ đô Hà Nội, sẽ khô ráo hơn.
Với nhiệt độ thấp nhất giảm xuống từ 13 đến 16 độ.
Cao nhất ngày cũng chỉ từ 18 đến 21 độ.
Trời rét kéo dài trong ngày.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày 30 nhiều mây, có mưa rải rác.
Đêm và sáng sớm trời lạnh.
Sang đến 2 ngày đầu tháng 12, trời nhiều mây và có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Trời lạnh, phía Bắc trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 19 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận vào ngày mai, đêm và sáng nhiều mây, có mưa rải rác ở phía bắc khu vực.
Đến ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 12, nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Riêng Ninh Thuận và Bình Thuận sẽ có mưa rào vài nơi.
Gió đông bắc cấp 3, nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 22.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 30 tháng 11 cho đến ngày 2 tháng 12, đêm và sáng nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Riêng phía đông có mưa rải rác từ đêm ngày mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 12, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến từ 19 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ dự báo trong 3 ngày tới, mặc dù là rãnh áp thấp xích đạo vẫn còn duy trì, nhưng khả năng chỉ gây thời tiết xấu trên biển.
Còn tại đất liền, hầu khắp khu vực mưa giảm dần xuống diện vài nơi, nên nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Nam có xu hướng giảm nhẹ trong ngày thứ 6 và thứ 7 cuối tuần này, dao động từ 22 đến 33 độ. Bản tin 113 online đến đây cũng xin được.